Còn ngày hôm qua tại địa phận của xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, đối tượng Nguyễn Văn Kiên trú Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hơn 700 kg nội tạng lợn đang bốc mùi hôi thối.
Số hàng trên là của bà Nguyễn Thị Loan trú tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tiến hành kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Qua đấu tranh, Nguyễn Thị Loan khai nhận đã mua số lòng lợn trên.
Sau đó vận chuyển về địa bàn tỉnh Bắc Ninh bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên củng cố hồ sơ xử lý.